Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tổ chức tiêu hủy gần 8 tấn bánh kẹo không rõ nguồn gốc và nhiều đồ chơi trẻ em khác.
Trước đó tại khu công nghiệp Bắc Duyên Hải, lực lượng chức năng bắt giữ xe đầu kéo.
Chở hàng chục nghìn gói bánh kẹo cùng các loại đồ chơi không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả được đóng trong thùng có ghi chữ nước ngoài.
Qua xác minh thì chủ hàng lại không xuất trình được hóa đơn, chứng từ hợp pháp theo quy định.
Đội quản lý thị trường số 1 tỉnh Lào Cai đã xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ lô hàng.
Trị giá 100 triệu đồng, đồng thời ra quyết định tịch thu và tiêu hủy lô hàng theo quy định của pháp luật.